Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định sáng nay cho biết đã ra quyết định tạm giữ trong thời hạn 3 ngày đối với Đào Văn Tình.
trú tại huyện Tiền Hải, tỉnh Thái Bình để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Trước đó tại km 1216 500 quốc lộ 1 đoạn qua thôn Trung Thành, xã Phước Lộc, huyện Tuy Phước, tổ công tác trạm cảnh sát giao thông Tuy Phước.
Thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh dừng ô tô khách 17B 02252 do tài xế Tình điều khiển để kiểm tra, kiểm soát về người và phương tiện theo quy định.
Tuy nhiên, lái xe Tình không những không xuống che mà còn không chấp hành việc xuất trình giấy tờ theo quy định.
Không những thế, Tình còn điều khiển xe lùi đâm vào rào chắn chuyên dụng làm ngã đổ, hư hỏng rào chắn.
Rồi tiếp tục tăng ga bỏ chạy và tông thẳng vào lực lượng cảnh sát giao thông đang ra hiệu lệnh dừng phương tiện trước đầu xe.
Khi bị chặn lại, Tình tiếp tục kích động, lôi kéo hành khách trên xe chống đối và livestream trên mạng xã hội.
Kiểm tra xác minh, các lực lượng làm rõ ô tô khách này khi đi qua địa phận tỉnh Bình Định chở 43 người, 6 trẻ em, vượt 15 người theo quy định.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã tiến hành lập biên bản về hành vi chở quá số người quy định.